Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua tại các địa phương xảy ra không ít các vụ cháy tàu cá, tàu du lịch gây thiệt hại lớn về tài sản.
Để vươn khơi đánh bắt xa bờ, bám biển dài ngày hay là làm dịch vụ du lịch.
Chủ cơ sở phải đầu tư hàng tỷ đồng, thậm chí là hàng chục tỷ đồng để nâng cấp, đóng mới tàu có công suất lớn.
Thế nhưng việc bảo đảm an toàn cháy nổ vẫn bị xem nhẹ nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Nội dung sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Do nắng nóng kéo dài cộng với lớp thực bì khô, dày, dễ cháy.
Nhiều diện tích rừng phòng hộ ven biển dọc theo tuyến đường Võ Chí Công.
Qua địa phận các xã Bình Nam, Bình Sa, Bình Dương, Bình Minh của huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã bị cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Được điều động đến hiện trường để tổ chức dập lửa hạn chế cháy lan.
Từ đầu năm đến nay, hàng chục vụ cháy rừng đã xảy ra trên diện tích rừng trồng phòng hộ.
Thuộc dự án Park Sa tại các xã vùng đông của tỉnh Quảng Nam, gây thiệt hại hàng chục hecta rừng. Rạng sáng ngày 21 tháng 8, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Kịp thời dập tắt đám cháy nhà dân, cứu thoát ba người mắc kẹt ra khỏi đám cháy.
Trước đó, đám cháy phát triển tại tầng 1, khói bao trùm toàn bộ căn nhà 3 tầng một tum.
Có hai lớp cửa bị khóa bên trong, ba nạn nhân mắc kẹt trên ban công tầng 3.
Lực lượng chữa cháy tiến hành phá cửa, triển khai phong tỏa, dập tắt đám cháy.
Ngăn không để cháy lan sang khu vực lân cận, đồng thời cứu và đưa nạn nhân mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Xe khách dường nằm biển kiểm soát 51B 18999 chở 34 hành khách trên đường từ Phan Thiết đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi lưu thông đến km số 5 cao tốc Phan Thiết Dầu Giây thì bốc cháy dữ dội, lửa cháy ngùn ngụt bao trùm thân xe.
Rất may tất cả hành khách đều thoát nạn an toàn.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời xử lý vụ cháy và điều tiết bảo đảm an toàn giao thông qua khu vực.
Thưa quý vị và các bạn, hàng chục tàu cá, tàu du lịch bị cháy trong năm 2000.
Cho thấy thực tế đáng lo ngại trong công tác phòng cháy chữa cháy đối với loại hình này.
Tuy nhiên, qua nhiều vụ cháy cũng cho thấy nguyên nhân gây ra hỏa hoạn vẫn là từ việc thiếu ý thức.
Không chấp hành các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy của chủ tàu thuyền.
Trong khi việc chữa cháy đối với loại phương tiện này gặp nhiều khó khăn, dẫn đến thiệt hại lớn về tài sản.
Chuyển đổi mục đích sử dụng của phương tiện.
Tập trung các thiết bị tiêu thụ điện với công suất lớn, vượt quá thiết kế ban đầu.
Tồn chứa ga, đun nấu trên tàu thuyền mà không tuân thủ các biện pháp an toàn.
Hầu hết các phương tiện đều vi phạm các quy định trong sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Sử dụng bếp ăn, thắp hương thờ cúng tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng chính là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến một số vụ cháy tàu thuyền, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Kiên Giang thời gian vừa qua.
Khu vực bếp ăn bố trí ngay gần buồng máy.
Không trang bị phương tiện chữa cháy, hệ thống điện răng mắc tùy tiện, không bảo đảm an toàn.
Tình trạng phổ biến đối với các tàu cá cho thấy công tác phòng cháy chữa cháy đã không được ngư dân quan tâm.
Cái đó là về phải mình khắc phục đúng không?
Rồi về mình phải bổ sung thêm những cái gì mình thiếu sót.
Cái gì mình cần mình phải làm.
Bổ sung thêm cái gì mình thiếu thốn trên tàu.
Một buổi kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại khu vực cảng cá Tắc Cậu, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng chức năng đánh giá, nhiều chủ phương tiện vẫn chưa chấp hành nghiêm các quy định bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Không chỉ đối với các tàu thuyền đang neo đậu, một số các cơ sở sửa chữa, đóng tàu thuyền cũng tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Khi câu móc điện tùy tiện và đốt củi vụn mục ngay tại xưởng như thế này.
Có một số cơ sở và phương tiện cũng chưa đảm bảo tốt về cái phương án phòng cháy chữa cháy.
Các phương tiện chưa có tập huấn cho nhân viên về công tác phòng chống phòng cháy.
Qua đó thì lực lượng đã kiểm tra, tiến hành nhắc nhở, tuyên truyền cho các đơn vị để đảm bảo tốt.
Phương án về phòng cháy chữa cháy. Sáng ngày 23 tháng 8, tàu cá chứa 1.000 lít dầu đang neo đậu ở Vàm Bà Lịch, xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, bốc cháy.
Chỉ sau khoảng 30 phút, lửa bùng phát dữ dội, bao trùm cả con tàu, khói đen bốc cao nghi ngút.
Hai cano chuyên dụng, hàng chục chiến sĩ cứu hỏa được điều động đến hiện trường.
Vụ cháy không gây thương vong, song thiệt hại tài sản khoảng 3 tỷ đồng.
Việc tồn chứa lượng lớn xăng dầu đối với các tàu thuyền khiến nguy cơ cháy nổ càng gia tăng.
Hoạt động mua bán xăng dầu diễn ra thường xuyên giữa các tàu thuyền mà không có bất cứ một biện pháp bảo đảm an toàn cháy nổ nào.
Với lượng dầu tồn chứa lớn như thế này, tại mỗi tàu dịch vụ hậu cần nghề cá hay tàu đánh cá, nguy cơ cháy là thường trực.
Đã có những quy định rất cụ thể về các biện pháp bảo đảm an toàn trong quá trình xuất nhập mua bán xăng dầu, nhưng chủ các phương tiện đã không thực hiện.
Trong cái vấn đề chữa cháy sẽ khắc phục là để bình chữa cháy và cái.
Đồ chữa cháy nó đúng theo quy định.
Rồi cái vấn đề thắp hương thờ cúng thì sau này sẽ thắp ba cái nhang bằng điện đó để tránh cái sự mà cháy nổ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Kiên Giang đã chủ động rà soát, hướng dẫn.
Tăng cường công tác tuyên truyền đối với các tàu cá, tàu hậu cần nghề cá, phương tiện thủy và cả các tàu du lịch vận tải hành khách.
Từng bước nâng cao nhận thức của người dân đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo thống kê của các cơ quan chức năng, từ năm 2018 đến nay, trên cả nước đã xảy ra hàng trăm vụ cháy tàu cá, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Hầu hết các vụ cháy tàu đều không thể được ứng cứu kịp thời do vị trí tàu gặp nạn nằm quá xa.
Có khi tàu đang ngoài khơi hoặc neo đậu tại bến thì đường xá nhỏ hẹp, phương tiện chữa cháy khó có thể tiếp cận.
Do đó khi lực lượng chữa cháy triển khai tới được hiện trường thì hầu hết con tàu đã bị thiêu rụi.
Từ thực tế này, việc các ngư dân chủ tàu chủ động phòng ngừa, trang bị phương tiện chữa cháy.
Và có kỹ năng xử lý sự cố ngay từ đầu sẽ là giải pháp hữu hiệu giúp giảm thiểu rủi ro mỗi khi xảy ra cháy tàu.
Qua cái công tác kiểm tra về cái công tác phòng cháy chữa cháy đối với các phương tiện vận chuyển hành khách đường thủy.
Đặc biệt là trên địa bàn thành phố Phú Quốc thì cơ bản là các phương tiện là đảm bảo về cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với phương tiện vận chuyển hành khách trên 20 mét là đã được thẩm duyệt nghiệm thu theo quy định.
Thực tế thì đa số là các thiết bị, hệ thống phương tiện ở trên tàu là theo quy chuẩn của Bộ Giao thông Vận tải ban hành.
Chúng tôi hiện tại thường xuyên là nhắc nhở nhân viên mình về cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Cái thứ hai nữa về cái công tác bảo trì bảo dưỡng như anh chị đã thấy.
Hiện tại chúng tôi là bảo trì bảo dưỡng hàng ngày, hàng tuần và có kiểm tra định kỳ để cái công tác phòng cháy chữa cháy đảm bảo.
Khi du khách đã đến đây để tham gia dịch vụ chúng tôi.
Tôi cũng có nhắc nhở những hành khách.
Khuyến khích họ là không đem lên những cái vật phòng dễ gây ra cháy nổ.
Thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang có trên 200 cano và 80 tàu du lịch.
Cao điểm lượng khách được phục vụ có thể lên tới hơn 4.000 người một ngày.
Rất nhiều trong số đó là những tàu du lịch được đóng mới, trang bị đầy đủ trang thiết bị phương tiện.
Việc tiếp tục tuyên truyền, hướng dẫn, nâng cao kiến thức, kỹ năng cho nhân viên làm việc trên tàu.
Được xác định là việc làm thường xuyên, cần thực hiện một cách thực chất và hiệu quả.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy cháy, cảnh sát phòng cháy cháy đã chủ động phối hợp với cảnh sát đường thủy.
Và các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra các phương tiện vận chuyển hành khách. Rồi.
Vận chuyển xăng dầu cũng như chất hàng nguy hiểm cháy nổ.
và các phương tiện đánh bắt thủy sản cảnh sát phòng cháy cháy đã hướng dẫn các phương tiện
Đánh bắt thủy sản, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã hướng dẫn các cái.
Chủ phương tiện khắc phục những cái thiếu sót tồn tại không đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Và hướng dẫn cách thức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kịp thời khi có sự cố xảy ra.
Phòng cảnh sát đường thủy và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ tiếp tục xây dựng các kế hoạch kiểm tra.
Về tuyên truyền xử lý các hành vi cố tình vi phạm để nâng cao ý thức chấp hành của người dân.
Hạn chế thấp nhất về tài sản và tính mạng của người dân.
Đảm bảo cho nhu cầu hành khách đi lại trên tàu được an toàn thì hàng tháng trên tàu chúng tôi có tổ chức cái công tác.
Và huấn luyện phòng cháy chữa cháy cho tàu để tất cả các nhân viên trên tàu đều được nắm bắt.
Về những cái quy trình hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Hai là thành lập cái tổ phòng cháy chữa cháy mà thuyền trưởng là tổ trưởng của đội phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên kiểm tra những trang thiết bị, vận hành các trang thiết bị về phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo các trang thiết bị luôn luôn trong tình trạng hoạt động tốt nhất.
Những chiếc tàu cá này là cả cơ nghiệp của những người ngư dân.
Nếu cháy nổ xảy ra, đồng nghĩa sẽ mất việc làm, không có nguồn thu nhập.
Tự mỗi ngư dân, chủ tàu cần nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Các cơ quan chức năng cũng cần kịp thời tháo gỡ những vướng mắc trong quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Đối với loại hình này, bảo đảm các quy định về phòng cháy chữa cháy được thực thi một cách chặt chẽ và hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, trang bị những kỹ năng cần thiết để kịp thời ứng phó nếu không may xảy ra sự cố.
Trên các phương tiện thủy, tàu thuyền, tàu du lịch là rất cần thiết đối với mỗi người dân.
Khi hỏa hoạn xảy ra, những người có mặt trên tàu thuyền phải đặc biệt bình tĩnh.
Nghe theo hướng dẫn của thuyền viên và chủ động thoát nạn.
Tiểu mục Bạn nên biết tuần này sẽ là những thông tin cụ thể hơn giúp người dân thoát hiểm an toàn khi có sự cố cháy xảy ra trên tàu.
Khi nhận được tin tàu bị cháy, gặp sự cố, cần bình tĩnh, tránh hốt hoảng, giữ trật tự để nghe được thông tin của người điều hành và phải tìm lối thoát gần nhất.
Khi tàu thuyền có dấu hiệu bắt đầu nghiêng, bị chìm, cần rời khỏi cabin một cách an toàn và nhanh nhất có thể.
Cố gắng bám lấy bất cứ thiết bị nào có thể giúp đứng vững hoặc các vật dụng có thể nổi được trên mặt nước.
Đồng thời cố gắng bơi càng xa chỗ tàu chìm càng tốt để tránh bị hút ngược.
khi tàu thuyền có dấu hiệu bắt đầu nghiêng bị chìm càng tốt để tránh bị hút lụt